Mời quý vị cùng hòa chung vào không khí hướng về cội nguồn dân tộc với người dân các địa phương trên cả nước.
Sáng ngày 25 tháng 4, tức là ngày 10 tháng 3 âm lịch, tại đền thờ Quốc Tổ.
Tọa lạc trên ngọn đồi thuộc khu du lịch Thác Pren, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hàng nghìn người dân và du khách đã đến tham dự lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Từ sáng sớm, hàng nghìn người đi theo đoàn rước lễ vật dâng cúng.
Trên cung đường từ đền Trung qua công viên Âu Cơ đến đền Thượng.
Trong không khí trang nghiêm, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng cùng đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Đã dâng hương hoa lễ vật tỏ lòng thành kính tưởng niệm các vua Hùng.
Sau phần nghi lễ diễn ra các hoạt động biểu diễn nghệ thuật, các trò chơi dân gian.
Và chương trình văn hóa ẩm thực ba miền đã thu hút đông đảo người dân và du khách tham gia.